Sáng ngày 28 tháng 10, Trung tâm Phụ nữ và Phát triển phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Phụ nữ Hà Nội.
Đã tổ chức gặp mặt báo chí công bố chương trình lễ cưới tập thể Giấc mơ có thật lần 3 năm 2020.
Lễ cưới tập thể Giấc mơ có thật lần thứ ba có sự góp mặt của 60 cặp đôi là người khuyết tật.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang yêu nhau hoặc đã đăng ký kết hôn, đã có con.
Hoặc mong muốn được kết hôn nhưng chưa đủ khả năng.
Các cặp đôi tham gia lễ cưới giấc mơ có thật năm nay đều đang sinh sống ở Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Có độ tuổi từ 18 đến 55. Họ đã được ban tổ chức trợ giúp chụp ảnh cưới, dựng video clip, chuẩn bị hậu cần.
Tại lễ cưới tập thể, ban tổ chức sẽ giúp các cặp đôi thực hiện đầy đủ nghi lễ truyền thống.
Trong sự chứng kiến của gia đình, bạn bè và những người thân yêu nhất.
Ngoài ra, ban tổ chức sẽ vận động nhà tài trợ để có các phần quà có giá trị cho các cặp đôi.
Lễ cưới tập thể Giấc mơ có thật dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 12.